Trả kết quả xét nghiệm phải đảm bảo các quy định của Bộ Y tế, lên phương án xử lý khi xảy ra trường hợp tài xế lấy mẫu có kết quả dương tính.
Còn mới đây, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã chỉ đạo Sở Công Thương, các đơn vị có liên quan triển khai giải pháp duy trì đảm bảo nguồn cung ứng hàng hóa ổn định cho người dân.
Không bị đứt gãy chuỗi cung ứng và xảy ra tình trạng tăng giá đột biến gây hoang mang trong người dân.
Theo đó, Sở Công Thương Thành phố Hồ Chí Minh đã khẩn trương phối hợp với các địa phương nghiên cứu giải pháp triển khai phù hợp với đặc thù địa phương.
Nhu cầu của người dân làm cơ sở tổ chức điểm bán hàng hóa thiết yếu, lương thực thực phẩm tại mạng lưới chợ truyền thống đang tạm ngưng hoạt động.
Hoặc là địa điểm mặt bằng trống tại các khu vực lân cận, đồng thời thúc đẩy hoạt động bán hàng lưu động, bổ sung các mặt hàng thực phẩm tươi sống.
Cho những cửa hàng thuộc hệ thống các cửa hàng tiện lợi và cập nhật hoạt động bán hàng trực tuyến.
Về phía Ủy ban nhân dân thành phố Thủ Đức, các quận huyện, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh chỉ đạo thực hiện nghiêm việc tổ chức chợ truyền thống hoạt động trở lại.
Trong điều kiện đảm bảo an toàn và phòng chống dịch covid mười chín.
Trong đó, chính quyền địa phương cần nghiên cứu điều chỉnh việc thực hiện phiếu mua hàng một cách hiệu quả.
Phù hợp với năng lực cung ứng hàng hóa của hệ thống phân phối.
Còn tại thủ đô Hà Nội, nhằm cung cấp các thực phẩm thiết yếu cho đời sống hàng ngày.
Cũng như giảm thiểu nguy cơ lây lan của dịch bệnh, tại Hà Nội thì nhiều mô hình chợ lưu động đã được triển khai.
Đồng thời mô hình lưu động này cũng đã phát huy được hiệu quả bước đầu.
Góp phần giảm áp lực cho các chợ dân sinh trong thời gian giãn cách xã hội.
Sau đây là ghi nhận trên địa bàn quận Long Biên.
Quay ra chị chả thấy.
Đây là một trong 4 điểm bán hàng lưu động trên địa bàn quận Long Biên, Hà Nội.
Mặc dù mới đi vào hoạt động nhưng về cơ bản đáp ứng được nhu cầu tiêu dùng của người dân.
Do hàng hóa bày bán ngoài trời, nhưng các thực phẩm tươi sống hay các nhu yếu phẩm khác ở đây đều bảo quản tốt.
Giá bán bằng giá niêm yết tại các siêu thị.
Mọi người đến mua hàng tuân thủ chặt chẽ quy định 5K trong phòng chống dịch bệnh.
Cửa hàng lưu động như thế này thì rất là tiện lợi cho người dân.
Người ta đi ra người ta mua lương thực thực phẩm trong cái thời gian giãn cách này.
Siêu thị di động như thế này thì có đầy đủ các mặt hàng đáp ứng được cái nhu cầu của người dân người ta mua.
Mình ra đây thì vẫn tuân thủ theo các cái biện pháp của Bộ Y tế đã đề ra.
Giãn cách này thì đi vào đây thì cái nó vắng vẻ thì nó đỡ bị sợ nhiễm Covid.
Mua bán thì nó cũng tiện lợi, mà giá cả thì cũng hợp lý.
Rau củ quả thịt cá nói chung là đầy đủ.
Được biết, các phường trên địa bàn.
Cũng như Ủy ban Nhân dân quận Long Biên đã phối hợp với doanh nghiệp bán lẻ.
Trong việc cung cấp kinh phí tổ chức điểm bán hàng lưu động, xây dựng lực lượng kiểm soát phòng chống dịch bệnh.
Nhờ đó các doanh nghiệp bán lẻ có điều kiện phân phối nguồn hàng, đầu tư nhân lực.
Để triển khai hiệu quả các điểm bán hàng lưu động, dự kiến kéo dài hết đợt giãn cách theo chỉ thị 16 của chính phủ.
Rất là may có sự ủng hộ của cơ sở sở tại.
AEON Long Biên cũng có cái cơ hội để có thể.
Tiếp cận người dân dễ dàng hơn để giúp đỡ người dân có thể là trong cái thời gian giãn cách.
Thì mọi người sẽ không cần phải đi ra những cái nơi khu vực ví dụ như chợ dân sinh.
Cũng khá là nguy hiểm để cho mọi người có thể là dễ có những cái nguồn lây bệnh.
Hiện tại bây giờ là AEON đã có 3 điểm bán hàng lưu động.
Và mỗi một điểm bán hàng thì bình quân mỗi một ngày bọn em cung ứng cho người dân lên 1 tấn hàng, đầy đủ hàng hóa.
Bên cạnh đó thì trong cái thời gian mà bọn em bán hàng lưu động thường thì sẽ là từ 6 rưỡi cho đến 11 giờ trưa.
Thì trong cái thời gian đấy thì luôn có xe lưu động để nếu như người dân có cần thêm những cái mặt hàng cung ứng nào đó.
Thì bọn em luôn luôn sẵn sàng trên tinh thần là hỗ trợ người dân có thể là đặt hàng ngay tại siêu thị.
Trên địa bàn phường tôi là khoảng trên dưới gần 16.000.
Thì với số dân này thì cái nhu cầu rất là cao.
Mà trong thực hiện cái chỉ thị 17 của thành phố cũng như công điện 18 của Chủ tịch thành phố.
Về liên quan việc giãn cách, đảm bảo cái thực hiện chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
trong việc phòng chống dịch covid mười chín
Thì chính vì vậy là khi có được sự chỉ đạo của quán quận.
Thì chúng tôi cũng đã nghiêm túc chấp hành nội dung này.
Và tổ chức tuyên truyền nhân dân biết về việc là các cửa hàng tiện ích.
Các siêu thị mini được phép hoạt động.
Và đồng thời là cái hoạt động của cái điểm cung ứng hàng hóa của trung tâm thương mại AEON.
Để phục vụ nhân dân trên địa bàn phường.
Với diễn biến dịch bệnh tại Hà Nội phức tạp như hiện nay.
Bộ Công Thương yêu cầu Sở Công Thương Hà Nội có phương án bố trí các điểm bán hàng lưu động trên toàn thành phố.
Hiện nay, mô hình này đang được nhân rộng trên địa bàn các quận Hai Bà Trưng.
Thanh Xuân để đảm bảo nhu cầu cũng như sức mua của thị trường.
Đồng thời giảm thiểu các nguy cơ nhiễm bệnh khi tập trung quá đông người.
Tại các điểm mua sắm như chợ truyền thống, siêu thị.
Hiện nay Đồng Nai và nhiều tỉnh thành phía Nam đang thực hiện giãn cách xã hội.
Để phòng chống dịch bệnh covid 19.
Nên việc vận chuyển tiêu thụ nông sản cũng gặp rất nhiều khó khăn.
Tại thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
Một số loại trái cây như là chôm chôm, thanh long đang đến thời kỳ thu hoạch.
Nhưng rất ít thương lái đến thu mua.
Trước tình hình trên, thành phố Long Khánh đã triển khai nhiều giải pháp.
Để có thể hỗ trợ nông dân tiêu thụ nông sản.
Để hỗ trợ tiêu thụ thanh long cho nông dân.
Lãnh đạo thành phố Long Khánh đã chỉ đạo Hội Nông dân thành phố.
Chủ trì phối hợp với các ban ngành đoàn thể có biện pháp kết nối tiêu thụ cho bà con.
Sau vài ngày kêu gọi liên hệ đã giúp nông dân tiêu thụ khoảng 6 tấn.
Trên tổng số khoảng 30 tấn thanh long đang tồn đọng trong các nhà vườn.
Với giá thu mua 5.000 đồng một kg.
Hiện thành phố Long Khánh đã có khoảng 30 hecta trồng cây thanh long.
Chủ yếu tại xã Bảo Quang với sản lượng từ 50 tới 60 tấn một vụ.
Hiện nông dân còn hàng chục tấn thanh long đang cần hỗ trợ tiêu thụ.
Cùng với trái thanh long, nông dân trồng chôm chôm trên địa bàn thành phố Long Khánh.
Cũng đang rất cần hỗ trợ tiêu thụ khoảng 2.000 tấn.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Trong tháng 7 năm 2021, các doanh nghiệp thủy sản đã xuất khẩu sản phẩm cá tra.
Đạt khoảng 70.000 tấn, trị giá là 148 triệu đô la Mỹ.
Tính chung trong 7 tháng năm 2021, xuất khẩu cá tra đạt hơn 458.000 tấn.
Trị giá 931 triệu đô la Mỹ.
Trong các thị trường xuất khẩu mặt hàng cá tra từ đầu năm đến nay.
Thì thị trường Mỹ, Mexico, Brazil tăng mạnh nhất.
Trong khi thị trường EU, ASEAN, Anh giảm so với cùng kỳ năm 2022.
Các doanh nghiệp thủy sản ở đồng bằng sông Cửu Long cho biết.
Giá xuất khẩu trung bình của mặt hàng cá tra trong thời gian qua đạt khoảng 2,11 đô la Mỹ một kg.
Tăng nhẹ so với những tháng đầu năm 2023.
Theo dự báo, xuất khẩu cá tra của Việt Nam trong quý 3 năm 2021 tiếp tục tăng trưởng tốt.
Do nhu cầu thế giới tăng và nguồn cung cá tra ở đồng bằng sông Cửu Long ổn định.
Hiện các doanh nghiệp đang tiếp tục tập trung đẩy mạnh xuất khẩu cá tra sang những thị trường lớn.
Và truyền thống như là Mỹ, Trung Quốc, ASEAN, cùng với đó đẩy mạnh khai thác các thị trường.
Ở khu vực Nam Mỹ và Bắc Mỹ.
Xin được chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Tổ công tác của đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Bờ Y, Bộ đội biên phòng tỉnh Kon Tum cho biết.
Trong quá trình làm nhiệm vụ đã bắt giữ một đối tượng vận chuyển trái phép 1,7 kg vàng từ Lào về Việt Nam.
Vào khoảng 18 h ngày 9 tháng 8, đối tượng Nguyễn Mạnh Thắng trú tại huyện Chư Pản.
Tỉnh Gia Lai điều khiển xe tải đi từ hướng cửa khẩu quốc tế Phu Cưa, Lào về khu vực cửa khẩu quốc tế Bờ Y.
Làm thủ tục đổi tài để đưa phương tiện nhập cảnh vào Việt Nam.
Tại đây, lực lượng của đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Bờ Y đã tiến hành kiểm tra phương tiện.
Thì phát hiện trong cabin xe của Thắng có một hộp chứa ba vật kim loại màu vàng.
Nghi là vàng có trọng lượng khoảng 1,7 kg.
Qua điều tra ban đầu, Thắng khai nhận ba vật kim loại trên là vàng và vận chuyển số vàng trên.
Cho một người phụ nữ tên là Thu từ huyện Mường Cầu, tỉnh Apapu của Lào về Việt Nam.
Để giao cho một người tên là Hưởng ở huyện Ngọc Hồi, tỉnh Con Tum với tổng tiền công là 200.000 kíp Lào.
Khi Thắng đang thực hiện thủ tục đổi tài giao xe thì bị lực lượng đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Bờ Y.
Kiểm tra phát hiện bắt giữ.
Còn tại tỉnh An Giang, tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh cho biết vừa phát hiện bắt giữ.
Hai vụ vận chuyển thuốc lá ngoại nhập lậu.
Trong lúc tuần tra đến khu vực thị trấn Nhà Bàng, huyện Tịnh Biên, tổ liên ngành chống buôn lậu.
Đã phát hiện một đối tượng điều khiển xe mô tô trên tuyến quốc lộ 91 có biểu hiện nghi vấn.
Liền tiếp cận kiểm tra.
Khi phát hiện tổ công tác, đối tượng liền bỏ lại phương tiện cùng với ba giỏ xách để tẩu thoát.
Qua kiểm tra đã phát hiện trong ba giỏ xách có chứa 990 bao thuốc lá ngoại.
Trước đó tại khu vực thuộc xã Nhơn Hưng, huyện Tịnh Biên, tổ công tác liên ngành cũng đã phát hiện.
Và thu giữ một xe mô tô chở 1.250 bao thuốc lá ngoại nhập lậu được đối tượng bỏ lại bên đường.
Hiện phương tiện cùng với tang vật đã được bàn giao cho công an huyện Tịnh Biên.
Tiếp tục xác minh và xử lý theo quy định.
Ubnd tỉnh Cà Mau cho biết vừa ban hành quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với bà Châu Thị Thùy Trang, trú tại xã Định Bình, thành phố Cà Mau.
Số tiền là 70 triệu đồng vì vận chuyển kinh doanh tôm có chứa tạp chất aga hay còn gọi là rau câu.
Ngoài ra, Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau cũng đã quyết định tịch thu hơn 12 tấn tôm nguyên liệu có chứa tạp chất trên.
Trước đó, lực lượng phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Cà Mau kết hợp cùng với các đơn vị có liên quan.
Đã dừng phương tiện và tiến hành kiểm tra xe container mang biển kiểm soát 63H 007.
Do tài xế Huỳnh Trọng Vinh trú tại huyện Chợ Gạo, tỉnh Tiền Giang điều khiển.
Đang vận chuyển số lượng lớn tôm sú đã được đóng gói thành phẩm có dấu hiệu nghi vấn.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện trong thùng xe có chứa 1.768 thùng tôm sú nguyên con.
Loại 6 kg với tổng trọng lượng 12.504 kg có chứa tạp chất aga.
Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết.
Đơn vị đang tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý nghiêm hành vi sản xuất hàng giả phụ tùng xe mô tô.
cơ quan cảnh sát điều tra mở rộng để xử lý nghiêm hành vi sản xuất hàng giả phụ tùng xe mô tô

Trú tại phường Thuận Hòa, tp Huế.
Và thông tin này cũng sẽ khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Sau một thời gian thu thập đầy đủ tài liệu, chứng cứ, ngày 4 tháng 6.
Ban chuyên án huy động lực lượng đồng loạt kiểm tra ba cơ sở sản xuất, mua bán phụ tùng xe mô tô của ông Thạnh.
Có địa chỉ tại số 09 đường Thanh Hương, số 119 đường Lê Huân, phường Thuận Hòa.
Và số 10/61 đường Vạn Xuân, phường Kim Long, tp Huế.
Tăng vật thu giữ hơn 30 phụ tùng xe mô tô và hơn 160 nhãn mác giả các hãng xe Honda, Yamaha.
Tổng giá trị hàng hóa thu giữ ước tính hơn 700 triệu đồng. Mua từ hàng phụ tùng là mua từ Trung Quốc, từ công ty Hà Nội.
Bao bì là đặt trên Trung Quốc trên mạng về nhà đóng gói rồi gửi ra thị trường.
Xác định phương thức thủ đoạn của đối tượng đó là mua những hàng hóa không rõ nguồn gốc.
Hàng hóa không có tem nhãn mác, sau đó thì đặt các loại bao bì tem nhãn của các thương hiệu lớn.
Như là Yamaha, Honda hoặc là các thương hiệu phụ tùng của các hãng ở Thái Lan.
Thì sau đó đối tượng đã tiến hành là gia công, tức là.

Đơn vị đã phối hợp với các công ty đại diện của các thương hiệu Yamaha, Honda.
Để xác định về nhãn hiệu, về nguồn gốc của những hàng hóa thu giữ.
Cũng như là thu giữ mẫu để làm căn cứ so sánh phục vụ công tác giám định.
Quá trình đấu tranh, ông Thạnh khai nhận ông không có mối liên hệ nào với các hãng bán phụ tùng xe Honda, Yamaha.
Toàn bộ số phụ tùng trên do ông Thạnh mua nguyên liệu, bao bì từ các tỉnh thành phía Bắc đưa về Huế.
Sau đó thuê người gia công sản xuất và bán ra thị trường ở Huế, thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng.
Lào để thu lợi bất chính.